Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố số 103 PC02.
Đối với ông Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến vụ chạy thận làm 9 người tử vong.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh vào ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trương Quý Dương.
Theo đó, bị can chỉ được phép cư trú tại phường Phương Lâm, thành phố Hòa Bình.
Kể từ ngày 24 tháng 8 năm 2018 đến ngày 16 tháng 9 năm 2018.
Giao bị can cho chính quyền phường Phương Lâm để quản lý theo dõi.
Theo kết luận của Công an tỉnh Hòa Bình, với vai trò là giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Ông Dương đã giao cho phòng vật tư phối hợp khoa hành chính thực hiện hợp đồng thay thế.
Sửa chữa bảo dưỡng hệ thống lọc nước ro số 2.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, phòng vật tư và khoa hồi sức tích cực đã không báo cáo lại tiến độ.
Cách thức tiến hành.
Để giám đốc nắm bắt, chỉ đạo.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Hòa Bình cũng xác định ông Trương Quý Dương.
Ở thời điểm xảy ra sự việc là người đứng đầu bệnh viện nhưng chưa sâu sát trong công việc.
Trước đó tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình.
Đã quyết định trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung vụ án làm 9 người tử vong.
Trong khi chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Và kiến nghị điều tra làm rõ trách nhiệm đối với ông Trương Quý Dương.